Ubnd tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản chỉ đạo các ngành chức năng của tỉnh.
Đẩy mạnh phát triển chăn nuôi gia súc, gia cầm và thủy sản.
Nhằm bù đắp lượng thịt lợn thiếu hụt do bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì.
Phối hợp với 12 huyện, thành phố triển khai việc nuôi, tái đàn lợn.
Để sớm góp phần bình ổn giá thịt lợn trên địa bàn.
Chỉ đạo hướng dẫn người chăn nuôi áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp tổng cách ly.
Vệ sinh, sát trùng bằng hóa chất, bằng vôi, nâng cấp cơ sở vật chất.
Dụng cụ chăn nuôi, bảo đảm áp dụng có hiệu quả các biện pháp an toàn sinh học.
Kiểm tra xác nhận điều kiện nuôi tái đàn, tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh.
Hỗ trợ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp chăn nuôi lớn, các trang trại có điều kiện.
Chăn nuôi an toàn sinh học được tái đàn và phát triển đàn lợn của địa phương.